Công tác trợ giúp pháp lý cho đồng bào dân tộc thiểu số luôn được tỉnh Lào Cai xác định là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Trong những năm qua, hoạt động trợ giúp pháp lý nói chung và trợ giúp pháp lý cho đồng bào dân tộc thiểu số ở đây đã đạt nhiều kết quả, góp phần cải thiện và thúc đẩy thụ hưởng các quyền con người và quyền công dân.
Vượt gần 30 cây số, chị Lò Mùi Ghện có mặt tại chi nhánh trợ giúp pháp lý số 6 huyện Bát Xát để được tư vấn trợ giúp về những vướng mắc trong việc đính chính thông tin của gia đình.
Với những người dân như chị Ghện, nhiều người còn chưa đọc thông, viết thạo thì việc nắm bắt thông tin quy định của pháp luật hết sức vất vả.
Vì vậy những hướng dẫn của cán bộ trợ giúp pháp lý sẽ giúp chị tháo gỡ được khó khăn đó.
Rất là nhiều lần rồi, lần này lần thứ tư rồi. Các chị rất là tận tình giúp, ví dụ như những cái gì mà tôi không hiểu, không biết thì các chị giúp đỡ tôi tất cả mọi việc luôn ạ.
Tôi cũng có giới thiệu với các chị, các bạn bè của tôi nếu như là có những gì mà không biết thì ra bên.
Trợ giúp pháp lý là các chị giúp đỡ với lại những cái gì không biết các chị tư vấn ạ. Từ năm 2018.
Tám đến nay, Trung tâm trợ giúp pháp lý tỉnh Lào Cai đã tiếp nhận và thực hiện trên 2.000 vụ việc.
Gồm 920 vụ việc tố tụng và hơn 1.100 việc tư vấn pháp luật tại cơ sở cho hơn 14.000 lượt người tham dự.
Những con số trên đã phần nào chứng minh được nỗ lực của tỉnh Lào Cai trong công tác bảo đảm quyền trợ giúp pháp lý cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Góp phần thực hiện tốt việc cải cách tư pháp, bảo vệ quyền con người.
Quyền công dân.
Trong 10 năm trở lại đây thì trung tâm đã thực hiện rất là nhiều các cái đợt trợ giúp pháp lý lưu động và truyền thông về trợ giúp lý tại các xã.
Đặc biệt là các cái xã thôn, xã nghèo và thôn bản đặc biệt khó khăn trên địa bàn tỉnh.
Tại địa bàn này thì có rất là đông đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Thông qua cái hoạt động trợ giúp pháp lý lưu động cũng như là truyền thông về trợ giúp pháp lý.
Thì trung tâm đã phổ biến tới người dân, người đồng bào dân tộc thiểu số.
Các quy định của luật trợ giúp pháp lý và các quy định pháp luật có liên quan.
Dù đã cố gắng thực hiện trợ giúp pháp lý cho người dân là đồng bào dân tộc thiểu số.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy số người được trợ giúp pháp lý trong các vụ án hình sự, dân sự là người dân tộc thiểu số vẫn còn cao.
Trong số đó có nhiều trường hợp thiếu hiểu biết về pháp luật.
Do đó, làm tốt công tác trợ giúp pháp lý không chỉ bảo vệ quyền lợi cho người dân là đồng bào các dân tộc thiểu số.
Mà còn góp phần nâng cao kiến thức, hạn chế các hành vi vi phạm pháp luật.